Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ vừa triệt phá bắt giữ nhiều đối tượng có hành vi lừa đảo.
Đã thực hiện trót lọt nhiều vụ rút tiền từ các ngân hàng khác nhau để chiếm đoạt tài sản của các doanh nghiệp.
Các đối tượng khai nhận, để có thể lấy tiền từ các tài khoản của doanh nghiệp, các đối tượng đã sử dụng con dấu giả.
Chữ ký giả của chủ tài khoản để làm các ủy nhiệm chi giả mạo qua mặt hệ thống kiểm soát của ngân hàng.
Rồi thực hiện giao dịch chuyển tiền để chiếm đoạt.
Bằng thủ đoạn này, các đối tượng đã thực hiện chót lọt khoảng 5 vụ ở các tỉnh trên toàn quốc với số tiền lên đến hơn 10 tỷ đồng.
Trong đó, chỉ riêng vụ án mới xảy ra tại Phú Thọ, các đối tượng đã chiếm đoạt 3 tỷ 140 triệu đồng của một doanh nghiệp có trụ sở ở Hà Nội.
Hiện Công an tỉnh Phú Thọ đã bắt giữ và khởi tố 5 đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thu giữ được 69 con dấu giả các loại, 26 bộ hồ sơ ủy nhiệm chi giả của 26 doanh nghiệp khác nhau.